Tiếp tục điều tra sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án hình sự và bị can về nhận hối lộ.
Khám xét nơi ở đối với ba đối tượng trong ban giám đốc Trung tâm đăng kiểm cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngoài ông Đào Hữu Long, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế còn ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với hai phó giám đốc của trung tâm trên là ông Trần Hưng Huy và ông Dương Phúc Thiện.
Theo thông tin ban đầu, từ năm 2018 đến nay, các đối tượng trên đã có hành vi nhận tiền của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới.
Để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô và giấy phép chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trước đó ngày 13 tháng 2, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phong tỏa khám xét hai cơ sở của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ở thành phố Huế và thị xã Hương Trà.